Khí quân dụng, vũ khí thể thao, công cụ hỗ trợ từ thành phố Hồ Chí Minh ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ. Tiến hành bắt khám xét khẩn cấp nơi ở của Phong ở thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng AK-47.
viên đạn cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Đấu tranh mở rộng, công an tỉnh Thanh Hóa đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Thịnh tại Đồng Nai.
Thu giữ nhiều tăng vật có liên quan như đạn bi, đạn trì và các linh kiện vũ khí.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã lập nhóm kín để liên hệ với nhau.
Rồi đăng tải quảng cáo và mua bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng thường cất giấu vũ khí tại kho hàng bí mật.
Và liên tục thay đổi địa điểm của kho hàng.
Khi có khách đặt mua sẽ tháo rời các bộ phận vũ khí ngụy trang trong hàng hóa gửi qua dịch vụ vận chuyển.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết đơn vị vừa phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an tp Hồ Chí Minh và Công an tỉnh Khánh Hòa triệt phá băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Sử dụng công nghệ cao hoạt động tín dụng đen với lãi suất lên đến gần 2.000% một năm.
Số tiền thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định đường dây tội phạm trên do đối tượng Kater Inchik Woman, quốc tịch Ukraine cầm đầu.
Câu kết với Lê Thanh Huỳnh Cang và Nguyễn Thị Nhất Phương cùng chú tại tp hcm để hoạt động tín dụng đen.
Từ năm 2019, Roman đưa Cang số tiền là.
400 usd để hoạt động cho vay.
Đến tháng 4 năm 2023, Roman chỉ đạo công ty Lộc Tín tiếp tục nhận 11 triệu đô la Mỹ từ công ty SCA của Singapore.
Và ngân hàng tas của đảo Sip.
Các đối tượng xét duyệt quy trình cho vay từ 500.000 đồng đến hàng chục triệu đồng bằng với lãi suất từ.

cho đến ngày bị bắt giữ các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng
Bắt giữ thì các đối tượng đã cho hàng trăm nghìn khách hàng vay tiền, thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Và đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát Hình sự đã triệu tập 63 đối tượng lên làm việc, thu giữ 68 máy tính.
Xách tay, gần 100 điện thoại di động và nhiều tổ vật tài liệu có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Hùng Cường.
Trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi tham ô tài sản.
Cụ thể vào năm 2023, Cường xin làm nhân viên kinh doanh thị trường ở khu vực Đà Nẵng.
Cho công ty Đông Thành Hưng Yên có trụ sở tại Hưng Yên chuyên kinh doanh về dây cáp điện.
Tháng 7 năm 2023, Cường báo với công ty đã tìm được một khách hàng mới và được công ty chấp thuận.
Cung cấp một lô hàng dây cắp điện trị giá hơn 120 triệu đồng.
Lợi dụng việc công ty cho phép đối tác chuyển khoản tiền hàng vào tài khoản của nhân viên.
Cường đã tự ý đưa ra chính sách thanh toán nhanh sẽ được giảm giá 10% tổng giá trị của đơn hàng.
Tức là khách hàng chỉ phải trả gần 107 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được Cường đã tiêu xài cá nhân.
Ngày 28 tháng 3, công an quận Thanh Khê đã bắt giữ được Cường khi đang trốn tại Quảng Bình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 12 bị cáo đã gây ra 13 vụ cướp tài sản.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Theo cáo trạng, các bị cáo không có nghề nghiệp ổn định cho nên đã bàn bạc cùng nhau đi cướp tài sản.
Thủ đoạn của các đối tượng là từ khoảng 22 h ngày hôm trước.
Đến 4 giờ dạng sáng ngày hôm sau sẽ điều khiển xe mô tô từ thành phố Sóc Trăng chạy xuống địa bàn các huyện.
Trên các tuyến đường giao thông ít người qua lại để tìm bị hại.
Và dùng dao tự chế, dao bấm, bình xịt hơi cay để đe dọa cướp tài sản.
Từ tháng 3 năm 2023 đến ngày 29 tháng 4 năm 2023, các đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại trên 137 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 12 bị cáo từ 3 năm 6 tháng tù đến 12 năm tù về tội cướp tài sản.
Vào chiều tối ngày hôm qua, ngày 8 tháng 4, trên đoạn quốc lộ 14 qua thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe khách giường nằm và xe tải khiến một tài xế bị thương.
Vào thời điểm trên, xe tải biển kiểm soát 48H 01803 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến km 25 thuộc thôn Bình Trung, xã Nghĩa Bình, huyện Bù Đăng đã bất ngờ va chạm với xe khách giường nằm.
biển kiểm soát 47F 173, trên xe có chở hàng chục hành khách lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh đã khiến đầu xe tải bị biến dạng, tài xế bị kẹt cứng trong cabin, hàng chục hành khách trên xe bị một phen hoảng loạn.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cảnh sát giao thông trạm Đồng Phú, công an tỉnh Bình Phước đã tích cực xử lý hiện trường.
Điều tiết các phương tiện tham gia giao thông, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.